Anh đang phải đối mặt với tình trạng đình công nghiêm trọng hơn sau khi các tổ chức công đoàn đại diện cho nhiều nhân viên khu vực công và tư nhân.
Trong đó có nhân viên đường cao tốc thông báo kế hoạch đình công mới hoặc bỏ phiếu về việc tiến hành đình công.
Các thông báo này được đưa ra vào ngày hôm qua trong bối cảnh nước Anh đang phải trải qua một mùa đông lạnh giá.
Nghiệp đoàn Dịch vụ Công và Thương mại cho biết nhân viên phục vụ các tuyến cao tốc quốc gia sẽ tiến hành một loạt cuộc đình công kể từ ngày 16 tháng 12 cho đến ngày 7 tháng 1 năm sau.
Các cuộc đình công này có nguy cơ khiến hoạt động giao thông nước Anh bị tê liệt bởi diễn ra cùng thời điểm các cuộc đình công đã được lên kế hoạch trước đó của nhân viên đường sắt.
Làn sóng đình công đã lan rộng từ lĩnh vực tư nhân đến lĩnh vực công tại Anh trong năm qua.
Trong bối cảnh đời sống người dân trở nên khó khăn trước sức ép từ khủng hoảng chi phí sinh hoạt.
Và suy thoái kinh tế. Chỉ số giá tiêu dùng tại Anh trong tháng 10 đã tăng 11,1% so với cùng kỳ năm trước, mức tăng cao nhất trong vòng 41 năm qua.